Thưa quý vị, vốn được xem là thánh đường nghệ thuật, nhưng từ lâu Nhà hát lớn Hà Nội vẫn là địa chỉ khó đối với nhiều đơn vị nghệ thuật.
Vào tháng 8 năm 2016, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch quyết định biến nhà hát lớn thành trung tâm nghệ thuật chất lượng và thường xuyên của thủ đô khi mở cửa đón nhận các chương trình nghệ thuật của các nhà hát, các đơn vị nghệ thuật.
Chủ trương này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo người làm nghệ thuật, các nghệ sĩ, diễn viên cùng nhiều khán giả.
Tuy nhiên, với chủ trương mới của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch khuyến khích các đơn vị nghệ thuật khai thác thường xuyên địa điểm vàng này để biểu diễn những tác phẩm có chất lượng nghệ thuật cao, có mở ra cánh cửa cho các tác phẩm sân khấu truyền thống, tác phẩm nghệ thuật hàn lâm, kinh điển đến được với Nhà hát lớn Hà Nội hay không?
Chúng ta sẽ cùng bàn luận về vấn đề này trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Và xin được trân trọng giới thiệu hai vị khách mời tham dự chương trình.
Vâng, đầu tiên là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Minh Thái.
Và vị khách mời thứ hai đó là ông Nguyễn Thế Vinh, là giám đốc Nhà hát kịch Việt Nam.
Ngay bây giờ thì xin mời hai vị khách mời cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây.
Trong khi các ca sĩ nhạc nhẹ hay nghệ sĩ hải ngoại thường xuyên có cơ hội biểu diễn trong các chương trình ở Nhà hát lớn Hà Nội.
Thì lâu nay các nghệ sĩ gắn bó với nghệ thuật hàn lâm lại chỉ đứng nhìn mà ao ước đằng xa.
Và họ hay ví với cụm từ giấc mơ nhà hát lớn.
Bởi đơn giản, các show ca nhạc tạp kỹ, nhiều sự kiện, lễ kỷ niệm của các đơn vị thường xuyên được diễn ra tại không gian sang trọng này.
Nơi vốn được thiết kế dành riêng cho hoạt động văn hóa nghệ thuật đẳng cấp, đỉnh cao.
Nhà hát lớn lâu nay như nhà sự kiện ở một vị trí đắc địa.
Sáng đèn thường xuyên, nhưng nhà hát lớn lại thưa thớt những chương trình nghệ thuật chất lượng cao của các đoàn nghệ thuật quốc gia.
Thi thoảng lắm mới có một vở kịch, đêm giao hưởng, ba lê, mà phần nhiều là những đêm biểu diễn chiêu đãi quan khách hay nhân các dịp lễ lớn.
Nằm ngay sau nhà hát lớn, nhưng nhà hát kịch Việt Nam, anh cả của làng kịch nói, lại không có nhà hát đúng nghĩa mà phải cải tạo lại từ một phòng tập.
Cách có vài bước chân, nhưng với họ, đường lên sân khấu nhà hát lớn dường như lại rất xa xôi. Cái vấn đề rạp hát của các nhà hát nói chung và đặc biệt là vấn đề có cái rạp riêng.

Kỹ thuật của sân khấu này, rồi những cái đáp ứng dàn đèn các thứ nó không đáp ứng được cho những cái vở nó cần cái độ hoành tráng, cần cái độ đồ sộ nhất định.
Vào tháng 8 năm 2016, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch quyết định mở rộng cửa nhà hát lớn để đón các chương trình nghệ thuật.
Thay vì chỉ ưu ái cho các hội nghị, hội thảo như đã diễn ra một thời gian dài trước đó.
Việc được biểu diễn luân phiên tại sân khấu sang trọng này với nhiều đơn vị nghệ thuật, ước mơ đã trở thành hiện thực.
Nhiều khi mình rất là muốn truyền tải đến cho khán giả nhiều hơn nữa, nhiều hơn nữa, thế nhưng mà cái sân khấu nó quá hạn hẹp.
Thế khi mà được diễn ở trên sân khấu nhà hát lớn thì mình cái xúc động thì lúc nào cũng như thuở ban đầu.
Được đặt chân lên một cái nhà hát quốc gia của Việt Nam mình thì rất là xúc động và rất là đáng quý.
Nói về sân khấu là thánh đường thì thực sự Nhà hát lớn thành phố Hà Nội là một thánh đường lộng lẫy nguy nga, rất là tôn nghiêm.
Tất cả những vở mà được vào diễn, những trang.
Chí của các vở được vào diễn tại sân khấu Nhà hát Lớn đều được tôn lên rất là nhiều.
Thưa hai vị khách mời, ở cách đây hàng chục năm thì nhà hát lớn đã từng đỏ đèn cho tất cả các đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp.
Ở Trung ương Hà Nội biểu diễn mỗi khi mà cho ra mắt một chương trình mới.
Và vào tháng 8 thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa ra chủ trương mở cửa với Nhà hát lớn một lần nữa.
Và chúng ta có thể khẳng định là đây là một chủ trương.
Hết sức đúng đắn của Bộ.
Tuy nhiên tôi vẫn muốn hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Minh Thái là việc mở cửa này thì có ý nghĩa như thế nào?
Tôi cho rằng có một cái ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Vì nó là một cái cử chỉ bản lề để thúc đẩy sự phát triển của sân khấu.
Nhất là những cái tác phẩm sân khấu chất lượng cao.
Vì từ lâu, khá lâu rồi, Nhà hát lớn không còn là địa chỉ mang tính chất thánh đường sân khấu.
Cho các tác phẩm sân khấu vào để biểu diễn nữa.
Nó gần như là một cái địa điểm trở thành.
Tổ chức sự kiện, rồi một số các cái việc mà nó phi sân khấu ấy, phi biểu diễn.
Và muốn vào đấy thì cái số tiền vào đấy phải cực kỳ cao mà chỉ được một đêm thôi.
Cho nên tôi rất thích cái chủ trương này.
Tôi hy vọng rằng là đây là một cú hích mới cho cái năm gà trống này.
Vì năm nay là tôi thích là gà trống thì phải gáy vang để đánh thức nội lực của nghệ thuật.
Và gà mái thì phải đẻ trứng vàng.
Tôi vô cùng phấn khởi và vô cùng thích vì báo Nhân dân và đài truyền hình Nhân dân.
Đã đặt ra một vấn đề.
Mà vấn đề này là đang rất hồ hởi về mọi phương diện sân khấu.
Ai cũng phải nỗ lực.
Và cái người đi xem cũng thích.
Và cái người làm nghệ thuật cũng thích.
Mà như chị Thái vừa nói là năm con gà thì phải cất tiếng gáy vang để đánh thức mọi người lại.
mọi người dạy để thưởng thức những chương trình nghệ thuật hay trong năm hai nghìn mười bảy
Thì sáng nay Bộ trưởng có chỉ đạo là năm 2017 sẽ rút kinh nghiệm những cái việc làm đã làm của năm.
Về việc đưa các chương trình nghệ thuật vào nhà hát lớn.
Trước hết tất nhiên là phải chất lượng nghệ thuật.
Chất lượng nghệ thuật phải là những chương trình nghệ thuật rất tốt.
Mình không dùng từ đỉnh cao nhưng phải là những chương trình chất lượng cao.
Thì mới được vào trong nhà hát lớn để biểu diễn.
Và một cái đổi mới của năm nay là Bộ trưởng chỉ đạo là sẽ có làm theo từng chùm, từng tháng.
Thí dụ như là sáng nay Bộ trưởng chỉ đạo cho kịch sẽ có một cái tháng diễn kịch.
Ưu tiên phục dựng những vở kịch cũ nhưng chất lượng cao.
Để đưa trở lại Nhà hát lớn.
Diễn. Tôi cho đây là một chỉ đạo rất là đúng đắn và kịp thời trong lúc này.
Chủ trương của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch là nhằm khai thác công năng sử dụng nhà hát lớn.
Cho những chương trình nghệ thuật chất lượng cao.
Không chỉ là sân khấu mà thậm chí là ví dụ như có thể là múa hay là giao hưởng thính phòng vân vân.
Thế nhưng tôi hoàn toàn tò mò không biết cao đến đâu thì sẽ được gọi là chất lượng cao.
Và ai thẩm định việc này?
Câu hỏi của bạn cực kỳ căn bản và cực kỳ tốt.
Bởi vì cao hay thấp lại còn tùy thuộc vào sự thẩm định.
Sự thẩm định đến từ hai phía.
Phía những người quản lý nghệ thuật và những người làm nghệ thuật.
Và phía nhân dân đi xem.
Hay chúng tôi đã chứng kiến thời kỳ sân khấu bao cấp.
Trời ơi, vé lúc nào cũng căng thẳng.
Người ta xếp hàng dài đến tận ngoài đường để vào xem Nhân danh công lý.
Cô gái đội mũ nồi rồi xem những vở kịch của Lưu Quang Vũ ấy.
Và nhất là thời kỳ đổi mới cũng thế.
Cho nên khi có cái chủ trương này thì tôi thích lắm.
Vì nó vừa xã hội hóa này.
Tức là em ở Kiên Giang mà em là giám đốc một đoàn kịch ở Kiên Giang.
Và tác phẩm của em là tác phẩm chất lượng cao thì em vẫn vào.
Nhưng vấn đề là chất lượng cao là chất lượng như thế nào?
Thì nó phải thông qua một cái hệ thống để xem xét.
Là phải có một hội đồng nghệ thuật để xem cái vở đấy.
Và để căn cứ vào đánh giá của dư luận quần chúng.
Và phải xem vở đấy.
À, bởi vì tôi đã chấm liên hoan sân khấu thử nghiệm quốc tế.
Và tất cả những cái người mà có tinh thần trách nhiệm với sân khấu.
Đều có thể biết đâu là hay, đâu là dở.
Và làm sao vào nhà hát lớn.
Tôi có thể xem một đoàn từ Kiên Giang.
Và tôi đề nghị là vào Nhà hát Lớn ngay ngày mai.
À, vì chất lượng của nó quá tốt.
Không phân biệt tỉnh nhá với lại thủ đô.
Chính vì vậy tôi rất thích cái này.
Và tôi đề nghị phải có hội đồng nghệ thuật.
Để người ta xét cái hội đồng này.
Sẵn sàng làm cố vấn cho bộ trưởng.
Để xét những tác phẩm ấy.
Và chúng tôi hy vọng rằng là cái điều ấy là điều hết sức quý giá.
Và hết sức là trong trẻo vì nó là xã hội hóa. Mở màn chuỗi các chương trình nghệ thuật đặc.
và hết sức là trong trèo
Việt Nam, bao gồm Hòa nhạc giao hưởng đặc biệt 1, vở kịch nói Biệt đội báo đen của nhà văn.
Chu Lai. Đây là câu chuyện kể về cuộc chiến đấu của những người lính trong thời chiến và thời bình. Nếu trong thời chiến, họ hy sinh xương máu để bảo vệ từng tấc đất cho quê hương, Tổ quốc.
Thì trong thời bình họ đấu tranh cho sự chân chính của lẽ phải.
Cùng với đó, chương trình âm nhạc và các trích đoạn trèo truyền thống mẫu mực.
Đã giúp công chúng được thưởng thức năm cung trèo là bức tranh đầy màu sắc.
Với số phận các nhân vật điển hình trong nghệ thuật trèo.
Bằng các cung bậc cảm xúc hòa quyện với hình thức biểu diễn, hát, múa, diễn.
Nghệ sĩ nhà hát trèo Việt Nam giới thiệu nét đẹp nghệ thuật dân gian truyền thống.
Có từ lâu đời của người Việt.
Không chỉ có vậy, nhiều vở biểu diễn nhận được sự quan tâm cổ vũ của khán giả.
Và nghệ sĩ như vở xiếc tre làng tôi, vở tuồng nghêu sò ốc hến.
Chương trình Dạ khúc mùa thu, vở ballet cổ điển Kẹp hạt dẻ, v.v.
Nhà hát lớn sẽ trở thành địa chỉ hoạt động nghệ thuật tiêu biểu của Hà Nội và cả nước.
Đây sẽ là nơi giới thiệu những tác phẩm nghệ thuật có chất lượng, phục vụ nhu cầu của khán giả.
Đồng thời khi đến đây, khán giả sẽ được khám phá, tìm hiểu nét đẹp.
Sự hấp dẫn của kiến trúc Nhà hát lớn Hà Nội.
Qua các chương trình nghệ thuật sẽ là động lực cho các nghệ sĩ sáng tạo nên nhiều tác phẩm nghệ thuật hay.
Hấp dẫn trong thời kỳ mới.
Thưa hai vị khách mời, đây có lẽ còn là chủ trương mà đưa khán giả trở lại.
Với nghệ thuật đích thực trong bối cảnh khi mà khán giả đang rất là bị phân tâm bởi các chương trình giải trí vô bổ.
Vậy thì không biết là mục tiêu kinh doanh có được đặt ra ở đây hay không?
Về câu hỏi này thì tôi có thể trả lời ngay là Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng chỉ đạo cho các nhà hát khi đưa các chương trình nghệ thuật cao vào nhà hát lớn là phải nhằm mục đích kinh doanh. Ừ.
Thứ nhất là để đủ tiền trang trải cho cái chi phí của nhà hát lớn.
Cái thứ hai là đã là nghệ thuật đỉnh cao thì phải có khán giả.
Mà khán giả đó phải bỏ tiền ra mua vé thì đấy mới là nghệ thuật đỉnh cao. Chính xác.
Chất lượng cao chứ không phải là đỉnh cao để rồi chúng ta diễn, chúng ta xem với nhau.
Nếu mà nghệ thuật mà không khán giả không đến mua vé thì chưa phải là nghệ thuật đỉnh cao.
Và như vậy thì mới khẳng định trở lại rằng cái chất lượng chương trình ấy là chất lượng chinh phục được khán giả.
Như chị Thái nói, khán giả là một thành tố để tạo nên tác phẩm.
Mà khán giả không đến có nghĩa là vở diễn thất bại.
Cũng chính do chủ trương của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch thì liệu là có dẫn đến việc ưu ái cho 12 nhà hát mà Bộ lựa chọn đưa vào biểu diễn hay không?
Cái này thì Bộ trưởng cũng đã có chỉ đạo, tức là không chỉ ưu tiên cho các đơn vị của bộ.
Mà sẽ ưu tiên cho tất cả các loại hình nghệ thuật mà có chất lượng cao.
Kể cả các đơn vị địa phương như chị Thái nói là vừa rồi nói là tận Kiên Giang.
Nếu như chất lượng hay, bộ trưởng vẫn có thể mời ra đây biểu diễn.
Và năm nay Bộ trưởng có cái chỉ đạo là sẽ làm theo từng chùm.
Của các loại hình nghệ thuật. Thí dụ như kịch nói sẽ làm dự kiến, đang dự kiến vào tháng 8 2017.
Sẽ diễn những vở kịch sống mãi với thời gian hoặc là còn mãi với thời gian, đại khái như thế.
Nhưng mà là những vở kịch chất lượng cao nhưng không phải chỉ của các đơn vị trung ương.
Mà trước mắt là sẽ có 5 đơn vị nghệ thuật: Nhà hát kịch Việt Nam, Nhà hát Tuổi Trẻ, kịch nói Hà Nội, kịch nói Công an và kịch nói Quân đội.
Sau đó sẽ mở rộng cho các đơn vị địa phương, các đoàn kịch của các tỉnh.
Thí dụ kịch Hải Phòng, kịch Quảng Ninh.
Và các loại hình nghệ thuật khác, thí dụ như quan họ Bắc Ninh, thí dụ như hát ví dặm của Nghệ Tĩnh.
Cũng sẽ có được lựa chọn để đưa vào biểu diễn tại Nhà hát Lớn trong những cái kế hoạch tiếp theo của bộ.
Tôi cho rằng cái này là tiêu chuẩn mỹ học duy nhất của sân khấu để vào được đấy.
Kể cả tất cả các cái chương trình, vì sân khấu có rất nhiều loại hình.
Rối nước này, chèo này, tuồng này, cải lương này, rồi các kịch dân tộc nhiều lắm.
Chính vì thế cho nên cho rằng tiêu chuẩn.
Cao nhất của nó là phải là chất lượng cao.
Và trong cái chất lượng ấy nó lại có những chất lượng của những tác phẩm kinh điển đã từng diễn mà lại đang cất vào kho.
Ví dụ như là Cô gái đánh trống trận, Chuông đồng hồ điện Kremlin, rồi rất nhiều các tác phẩm khác.
Rồi những cái tác phẩm mà tôi rất yêu thích cái hồi mà tôi còn trẻ, Cuộc chia tay tháng 6.
Rồi những tác phẩm của Arbuzov, rồi những tác phẩm của Chekhov, rồi những tác phẩm của Shakespeare, rồi tác phẩm của Ibsen.
Thì tất cả đều đã được giàn dựng, đã được yêu mến, đã được say mê kinh khủng.
Hiện giờ đang ở trong kho.
Trên cái đấy là phải làm một động tác là khơi dậy.
Để từ bỏ một thói quen đi xem một giấy mời, rồi từ bỏ một thói quen là tiện thì đi xem.
Thì cái đó thực sự là phải có quá trình và cũng cần phải có thời gian.
Thế nhưng với một cái quyết tâm rất cao của Bộ trưởng cũng như của các đơn vị nghệ thuật.
Thì tôi tin rằng khán giả cũng nhận thức được như chị Thái vừa rồi.
Nếu ai cũng nhận thức được như chị Thái.
Và sẵn sàng mua vé đi xem như chị Thái.
Thì kịch nói cũng như là các loại hình nghệ thuật truyền thống thì chắc chắn là sống khỏe rồi.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Và một lần nữa cũng cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Đang khơi dậy hy vọng cho hoạt động nghệ thuật sân khấu đỉnh cao ở Nhà hát lớn.
Là một trong những định hướng tạo được sự hứng khởi đối với nghệ sĩ, diễn viên và các nhà hát.
Tuy nhiên cần có những đề án kế hoạch cụ thể cho các đơn vị nghệ thuật.
Nếu không, việc biểu diễn thường xuyên các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Nghệ thuật đỉnh cao tại thánh đường nghệ thuật Nhà hát lớn Hà Nội sẽ không dễ dàng.
Dù có sự ủng hộ của bộ chủ quản.
Đến đây thì chương trình Góc nhìn văn hóa cũng xin được tạm dừng.
Kính chào tạm biệt.